Chiều ngày 13 tháng 12 tại Đại học Y Dược Hải Phòng, Sở Y tế Hải Phòng phối hợp cùng sự hỗ trợ của tổ chức CDC Hoa Kỳ.
Tổ chức sự kiện khởi động chiến dịch quốc gia không phát hiện, không lây truyền.
Không phát hiện bằng không lây truyền, K bằng K. Đó là thông điệp dựa trên bằng chứng khoa học và nhấn mạnh một người có HIV.
Nếu được điều trị bằng thuốc kháng virus ARV và khi đạt tài lượng virus ở ngưỡng không phát hiện được trong máu.
Tức là dưới 200 bản sao trên 1 ml máu, thì nguy cơ lây truyền HIV sang người khác qua đường tình dục từ không đáng kể đến không có nguy cơ.
Chiến dịch K bằng K nhằm nâng cao nhận thức về tầm quan trọng của điều trị ARV đối với những người sống chung có HIV.
Người cung cấp dịch vụ y tế và cộng đồng với rất nhiều lợi ích, bao gồm khuyến khích tuân thủ điều trị liên tục.
Xét nghiệm tải lượng virus định kỳ và giảm kỳ thị, phân biệt đối xử liên quan đến HIV/AIDS.
Đây là yếu tố then chốt giúp Hải Phòng sớm kết thúc.